Chắc hẳn quý vị chưa quên vụ án nữ sinh bị sát hại khi đi giao gà tại Điện Biên vào năm 2019.
Bởi tính chất man rợ và nhiều tình tiết bẻ lái như trong phim không chỉ làm dậy sóng dư luận trong nước.
Mà truyền thông nước ngoài cũng phải ngạc nhiên. Sau 2 năm và 3 lần bị hoãn, ngày 18 tháng 5 diễn ra.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên, dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài 2 ngày.
Theo dự kiến, ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm.
Để xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ nữ sinh Cao Mỹ Duyên, và bị cáo Vì Thị Thu.
Sinh năm 1982, về tội mua bán trái phép chất ma túy. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 ngày.
Trước đó, ngày 27 tháng 11 năm 2019, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt.
Các bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù, Bùi Văn Công 20 năm tù, Vì Thị Thu và Lương Văn Hùng.
Mức án tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Văn Toán cũng bị buộc tội tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu đã có đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Ngày 14 tháng 7 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hoãn phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu để xác minh, thu thập bổ sung chứng cứ tài liệu.
Trong quá trình xét hỏi, tranh tụng và phần bào chữa của các luật sư tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu là đúng người, đúng tội.
Bởi vậy, việc kháng cáo kêu oan của bị cáo Thu là không có chứng cứ.
Tuy nhiên, đối với bị cáo Trần Thị Hiền, bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Là chưa có cơ sở vững chắc, còn nhiều tình tiết chưa được làm rõ.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị giữ nguyên quyết định bản án sơ thẩm.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu và trả lại hồ sơ điều tra đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Phiên tòa đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi hứa hẹn sẽ cập nhật những thông tin về phiên tòa sớm nhất.
Nên quý vị và các bạn đừng quên đăng ký và theo dõi kênh của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống quý vị nhé.